Chỉ đạo cho biết chỉ được đọc các văn bản đó theo chỉ đạo của Bộ trưởng, có bút phê, còn Bộ trưởng chuyển cho ai thì đó là trách nhiệm của Bộ trưởng. Phiên tòa sẽ được tiếp tục diễn ra vào chiều nay. Sát hại hai vợ chồng khi bị phát hiện trộm cắp tài sản, đồng thời gây ra hai vụ trộm cắp tài sản khác, bị cáo Đinh Công Tráng sinh năm 1977, trú tại khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, vừa bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa ra xét xử phúc thẩm.
Liên quan đến vụ án này, ngày 14 tháng 8 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã mở phiên tòa sơ thẩm tuyên án tử hình bị cáo Đinh Công Tráng về các tội giết người và trộm cắp tài sản.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đinh Công Tráng có đơn kháng cáo xin giảm án.
Theo cáo trạng, khoảng 0 giờ ngày 17 tháng 8 năm 2018, Đinh Công Tráng đã đột nhập vào nhà vợ chồng anh Đặng Văn Trường và chị Nguyễn Thị Hoa ở phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên để trộm cắp tài sản.
Bị phát hiện, Tráng đã dùng dao bầu đâm nhiều nhát khiến hai nạn nhân tử vong.
Kết quả điều tra còn xác định, ngày hôm sau, Trắng đã đột nhập vào khoa sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên, trộm cắp chiếc túi xách của chị Lê Thị Kim Trung, trú tại phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, trong túi có tiền, thẻ ngân hàng, giấy tờ cá nhân và giấy tờ xe ô tô, với tổng giá trị tài sản hơn 133 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7 năm 2018, Tráng cũng đã trộm cắp một điện thoại trị giá 6 triệu 200 nghìn đồng của anh Phạm Văn Hiếu ở phố Lương Đình Của, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Tại phiên tòa lần này, hội đồng xét xử giữ nguyên mức án tử hình đối với Đinh Công Tráng về tội giết người, 4 năm tù về tội trộm cắp tài sản, tổng hình phạt chung của hai tội là tử hình.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất cáo trạng chuyển Tòa án Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Y Hiếu Arun ở xã Chư Ê Quy, huyện Chư Quynh vì đã có hành vi đánh mẹ vợ trọng thương sau khi uống rượu say.
Vào chiều ngày 13 tháng 7.
Sau khi ăn nhậu về, Y Hiếu xảy ra mâu thuẫn, to tiếng với vợ là chị Hy Giúp Ê Nuôn.
Y Hiếu đã xuống bếp lấy dao phá nhiều tài sản trong nhà.
Thế vậy chị Hờ Giúp chạy ra đường gọi em ruột là Y Tuấn Enuôn và mẹ đẻ là bà Hờ Dân Enuôn sang can ngăn.
Khi bà Hờ Dơn vừa đến thì bị Y Hiếu chửi bới và dùng viên gạch đập vào mặt bà này.
Sau đó Y Hiếu bỏ về nhà bố mẹ ruột cùng thôn nằm ngủ.
Còn bà Hờ Dơn được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng gãy xương sống mũi, đa chấn thương vùng mặt với tỷ lệ thương tích 23.
Kiểm tra đột xuất nhà nghỉ New Day trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Công an huyện Phú Vang phát hiện một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và 24 đối tượng dương tính với ma túy tại 4 phòng nghỉ.
Trước đó vào lúc 3 giờ sáng ngày 17 tháng 12, tiến hành kiểm tra đột xuất nhà nghỉ New Day thuộc thôn Chiết Bi, xã Phú Thượng, huyện Phú Vang.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Hà Văn Rôn sinh năm 2001, trú tại khu trung cư phường Phú Hậu, tp Huế, đang tàng trữ hơn 3,2 gram ma túy tổng hợp.
Tiếp tục kiểm tra tại bốn phòng cho thuê, lực lượng công an phát hiện 24 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, tất cả các đối tượng này đều dương tính với ma túy.
Chuyên hách tài khoản Facebook của cộng đồng người Việt Nam đang làm ăn sinh sống tại Nhật Bản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm gồm 3 đối tượng vừa bị công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an các quận Thanh Khê, Hải Châu và Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Trước đó, trên địa bàn huyện Hoàng Hóa liên tiếp xảy ra hai vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng Facebook với tổng số tiền 70 triệu đồng.
Sau gần một tháng điều tra và lập án đấu tranh, đến ngày 11 tháng 12 năm 2019, Công an huyện Hoàng Hóa đã phối hợp với công an các quận Thanh Khê, Hải Châu và quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Thanh Đức sinh năm 1994, Hoàng Dữ Lâm sinh năm 1998 và Hoàng Anh Tuấn sinh năm 1994 đều ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là thủ phạm của hai vụ lừa đảo nói trên.
Khám xét nơi ở của ba đối tượng, công an huyện Hoàng Hóa thu giữ 8 điện thoại di động, 10 thẻ ATM, 7 thẻ sim điện thoại chưa sử dụng, 8 máy vi tính và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đầu tiên thì em vào trang fanpage của cộng đồng người.
Nhật. Rồi em vào chỗ thành viên, là vào đó thì có thành viên tất cả, giống như kiểu ai tham gia nhóm thì có ở đó. Thì em vào trang cá nhân, em vào trang cá nhân của từng người.
Thì trong trang cá nhân thì em bấm vào phần giới thiệu, thì trong phần giới thiệu là sẽ có ngày tháng năm sinh và họ và tên của tên người chủ.
Còn tài khoản thì có sẵn ở trên link của Facebook.
Thì từ đó thì em sẽ.

Nếu như được thì nó sẽ vào, mà còn không được thì em sẽ bỏ đi và mò người khác ạ.
Sau khi hack Facebook thì em sẽ vào đổi mật khẩu và sau đó thì em sẽ tìm hiểu xem cái cuộc nói chuyện giữa thân nhân gia đình các thứ để mình giả dạng cho giống người ở bên chỗ kia.
Thì bắt đầu em vào ngồi nói chuyện ạ.
Với thủ đoạn hách tài khoản Facebook của những người đang học tập và làm ăn tại Nhật Bản, các đối tượng nghiên cứu kỹ các thông tin cá nhân.
Cũng như sở thích, lịch sử trò chuyện với bạn bè của chủ Facebook bị hách.
Sau đó giả mạo là chủ nhân của Facebook bị hack, gửi tin nhắn thông báo cho những người thân của họ ở Việt Nam để vay tiền, nhờ mua đồ, mua thẻ điện thoại, yêu cầu gửi tiền sang Nhật Bản để đóng học phí hoặc vay tiền để mua nhà, bất động sản, xe hơi.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ đầu tháng 11 năm 2019 đến khi bị bắt, ba đối tượng Nguyễn Thanh Đức, Hoàng Dữ Lâm và Hoàng Anh Tuấn đã lừa đảo tài sản của nhiều người ở nhiều nơi trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Qua vụ án này thì công an huyện Hoằng Hóa đề nghị các người dân nâng cao cảnh giác.
Thứ nhất đó là đặt cái mật khẩu Facebook bằng các cái mật khẩu mang tính chất mạnh, khó dò, khó tìm để tránh cái việc là các đối tượng này mò mẫm và tìm được cái mật khẩu Facebook.
Thứ hai đó là các cái thông tin cá nhân trên trang cá nhân của Facebook của mình thì không nên để công khai, tránh cái việc đối tượng theo dõi và nắm bắt được cái đặc điểm.
Nhân thân của mình. Thứ ba, khi mà có cái hoạt động của người thân ở nước ngoài yêu cầu chuyển tiền thì đề nghị công dân là nâng cao cảnh giác, liên hệ ngay với người thân để xác thực, sau khi xác thực được thì mới tiến hành gửi tiền.
Công an huyện Hoàng Hóa cũng khuyến cáo người dân cần nêu cao cảnh giác trước các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Ai là nạn nhân đã gửi tiền vào hai số tài khoản.

Và tài khoản 109870954741 mang tên Hoàng Hà Tĩnh thì liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoàng Hóa để phối hợp giải quyết.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ nhóm 10 đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng với mức lãi suất từ 20 đến 40%.
Nhóm đối tượng gồm Bùi Văn Hiếu, Nguyễn Văn Tài, Vũ Minh Hiếu, Trương Ngọc Tú cùng chú tại tỉnh Hải Dương, Nguyễn Trung Hiếu, Vũ Đình Sơn, Nguyễn Văn Chiến chú tại tỉnh Bắc Giang.
Nguyễn Trí Cường chú tại tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Xuân Cường chú tại thành phố Hải Phòng, Nguyễn Thị Minh Thư chú tại tỉnh Kiên Giang. Ừ, có thể hoạt động đấy.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng trên là phát tờ rơi quảng cáo, lập trang mạng giới thiệu cho vay với thủ tục nhanh gọn, không cần thế chấp.
Với lãi suất từ 20 đến 40% một tháng, các con nợ sẽ phải trả tiền gốc và lãi theo ngày tại những địa điểm được các đối tượng thông báo qua điện thoại nhằm tránh sự theo dõi của cơ quan công an.
Nếu các con nợ không trả tiền đúng kỳ hạn sẽ bị uy hiếp và tạt chất bẩn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện 8 máy tính xách tay cùng nhiều sổ ghi nợ, chứng minh nhân dân và gần 200 triệu đồng tiền mặt.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã cho hơn 100 người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vay với số tiền lên đến hàng tỷ đồng. Một sới bạc quy mô lớn tại ngoại thành thành phố Nha Trang vừa.

Khoảng 500 triệu đồng, hơn 40 xe máy. Đây là tụ điểm đánh bạc mới xuất hiện, chọn địa điểm vắng vẻ, xung quanh là đồng ruộng, chỉ có một con đường độc đạo với nhiều chốt cảnh giới.
Sới bạc này hoạt động khá phức tạp từ trưa đến khuya hàng ngày, thu hút nhiều con bạc ở nhiều địa phương đến tham gia.
Tội phạm trộm cắp tài sản gia tăng hoạt động dịp cuối năm. Thông tin chi tiết các vụ việc tại Cao Bằng và Đà Nẵng sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Nhận được tin báo của anh Ngô Văn Du, chú tại xã Mỹ Hưng, huyện Phục Hòa.
Về việc gia đình anh bị kẻ gian mở két sắt lấy trộm tổng tài sản trị giá khoảng hơn 100 triệu đồng, gồm 22.000 nhân dân tệ, 17 triệu đồng tiền Việt Nam và hơn một cây vàng. Công an huyện Phục Hòa đã đến hiện trường điều tra.
Sau 5 ngày khẩn trương truy tìm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phục Hòa phối hợp với ngành chức năng, công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên bắt đối tượng Lưu Bá Quốc, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên là thủ phạm gây ra vụ trộm.
Tại Đà Nẵng, Trần Ngọc Sano, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, con nghiện cũng là kẻ gây ra hơn chục vụ trộm ở vùng nông thôn thành phố Đà Nẵng đã bị bắt giữ.
Thay vì gây án ở khu vực lân cận mình sống, đối tượng đã tìm đến những vùng nông thôn, vùng ven của Đà Nẵng, ở xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang và khu đô thị Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng để trộm cắp.
Đối tượng đã đột nhập nhiều nhà dân trộm những tài sản nhỏ gọn như điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay.
Tại cơ quan công an, Nô thừa nhận thực hiện hàng chục vụ trộm cắp với giá trị tài sản lên tới gần 100 triệu đồng. Toàn bộ số tiền này đối tượng dùng để mua ma túy về sử dụng.
Hơn 1.000 hộp mứt Tết của cơ sở sản xuất Khang Mai có địa chỉ tại xã La Phù, huyện Hoài Đức vừa bị đội quản lý thị trường số 24 Cục Quản lý Thị trường Hà Nội tiến hành tạm giữ do sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, công nhân của cơ sở đang thực hiện gia công, đóng gói mứt Tết vào hộp. Tuy nhiên không ai đội mũ đeo găng tay theo quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đại diện cơ sở cũng không xuất trình được giấy chứng nhận kinh doanh, giấy xác nhận tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm cũng như hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của một số nguyên liệu làm mứt.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ 1.020 hộp mứt Tết và 90 kg táo khô để tiếp tục xác minh làm rõ.
Đáng chú ý, trên bao bì của một số hộp mứt Tết thể hiện ngày sản xuất là 20 tháng 12 năm 2019.
Cùng ngày, đội quản lý thị trường số 24 đã kiểm tra doanh nghiệp tư nhân thực phẩm bánh kẹo Tú Tài tại xã La Phù, tạm giữ 1.140 hộp bánh, 20 kg nguyên liệu cùng hàng trăm vỏ hộp bánh chưa xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm và hồ sơ công bố chất lượng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Marak, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện, bắt xử lý một vụ phá rừng quy mô lớn ở vùng giáp danh với tỉnh Khánh Hòa.
Từ tin báo của người dân, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế và Công an huyện Mơ Đrắc đã tích cực xác minh điều tra, phát hiện một nhóm phá rừng tự nhiên quy mô lớn.
Khu vực hiện trường tại tiểu khu 819A thuộc thôn Sông Trò, xã Cư San, huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây, nhiều cây gỗ rừng tự nhiên đã bị khai thác và vận chuyển đi.
Mở rộng kiểm tra hiện trường, tổ công tác phát hiện bên địa phận xã Ninh Tây của thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa có một bãi tập kết gỗ lậu lớn và 10 đối tượng lâm tặc đang ở trong một lán trại gần đó.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, đặc biệt là địa bàn huyện M'Đrắk, Ea Kar, thì trên các lâm trường mà tiếp giáp với lại tỉnh Khánh Hòa thì liên tục có một số các cái nhóm đối tượng lâm tặc thì vào rừng khai thác lâm sản trái phép.
thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh đắk lắk đặc biệt là địa bàn huyện maroc ek trên các lâm trường tiếp xác với tỉnh khánh hòa liên tục có một số nhóm đối tượng lâm tặc vào rừng khai thác
Nhóm đối tượng bị bắt xử lý đều trú tại xã Ninh Tây và xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó, hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Phước Khánh và Nguyễn Khắc Lợi ở xã Ninh Sim.
Cả hai đã thuê 8 đối tượng khác vào khu vực rừng giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa để khai thác, xẻ hộp và điều khiển xe độ chế, vận chuyển gỗ về bán cho những người làm xây dựng tại thị xã Ninh Hòa. Trước đây.